Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào đã đồng chủ trì tổ chức lễ trao tặng huân chương, huy chương của nhà nước Lào cho các tập thể và cá nhân của Bộ Công an Việt Nam và trao bằng tiến sĩ danh dự của Học viện Cảnh sát Nhân dân Việt Nam cho đồng chí Trung tướng Sổm Kẹo Si La Vong, Bí thư Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ An ninh Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam, đồng chí Trung tướng Sổm Kẹo Si La Vong, Bí thư Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ An
Ninh Lào đồng chủ trì buổi lễ. Năm 2016, Lào được giao chức Chủ tịch Ủy ban các đại diện thường trực tại ASEAN và đăng cai tổ chức nhiều hội nghị quốc tế giữa các nước trong khu vực.
Với tình đoàn kết hữu nghị giữa Việt Nam và Lào, Bộ Công an Việt Nam đã hỗ trợ Bộ An ninh Lào trong công tác bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện chính trị, hội nghị quốc tế do Lào đăng cai.
Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Sủng Kẹo Si La Vong, Bí thư Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ An ninh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào khẳng định, việc trao huân chương huy chương cho các cá nhân của Bộ.
Ghi nhận sự đóng góp của sĩ quan công an Việt Nam đã góp phần bảo vệ tuyệt đối an toàn các hội nghị quốc tế đã diễn ra trong năm vừa qua do nhà nước Lào đăng cai.
Đáp lại thịnh tình của các bạn Lào, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định, trong nhiều năm qua, Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào đã thường xuyên tăng cường phối hợp.
Trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Với bề dày truyền thống đã được thử thách qua lịch sử vẻ vang của hai dân tộc Việt Lào, tin tưởng rằng mối quan hệ thủy chung son sắt Việt Lào sẽ ngày càng được giữ gìn, vun đắp và phát triển hơn nữa trong thời gian tới.